Ngày 28 tháng 9 hàng năm được chọn là ngày thế giới phòng chống bệnh dại. Thời gian qua,
Công tác phòng chống bệnh dại tại Việt Nam đã được quan tâm đẩy mạnh và đạt một số kết quả.
Nhất định. Đặc biệt, số ca tử vong do dại giảm liên tiếp trong các năm 2015, 2016, 2017 và người dân.
Đã có ý thức về việc tiêm phòng bệnh dại. Tuy nhiên, trên thực tế, bệnh dại vẫn là bệnh.
Truyền nhiễm có diễn biến phức tạp và có nguy cơ mắc cao.
Do công việc thường xuyên tiếp xúc với vật nuôi, anh Nguyễn Văn Thắng.
Xã Tân Minh, huyện Sóc Sơn, Hà Nội đã bị chó lạ cắn cách đây hơn một tháng. Lo lắng cho sức.
Khỏe và đề phòng lây dịch bệnh, anh Thắng đã chủ động đến cơ sở y tế để được tiêm phòng. Thì tôi làm nghề thịt chó ở đấy, nhưng mà tôi cũng biết là tiếp xúc nhiều với loài chó, nhưng mà thôi tôi làm tôi cũng phải cẩn thận thôi, còn chẳng may thì nó cắn thì cái đấy thì ai tránh được, người dân bình.
Nhìn những vết thương vẫn còn hằn.
Trên da do chó hàng xóm cắn, bà Lợi không khỏi lo lắng. Bà đã chứng kiến nhiều trường hợp tử vong do bị chó nghi dại cắn nhưng chủ quan không tiêm phòng. Là mình cũng sợ nữa nên bà thôi tốt nhất là cứ tiêm cho yên tâm phòng hơn là để lúc nó bị rồi không làm gì nữa đi. Trong các cái chiến dịch tiêm phòng.

nhìn những viết thương vẫn còn hẳn nhưng chủ quan không tiêm phòng bà đã chứng kiến nhiều trường hợp tử vong do bị chó nghi dạy cắn nhưng chủ quan không tiêm phòng
Các địa phương. Những bệnh truyền nhiễm tiềm ẩn liên quan đến vật nuôi, đặc biệt là từ chó mèo.
Thế nhưng việc quản lý chó thả rông ở nhiều nơi vẫn còn bỏ ngỏ. Vì vậy, để khống chế và tiến.
Tới loại trừ bệnh dại thì ngoài nâng cao nhận thức của người dân về bệnh dại thì phải quyết.
Tâm loại bỏ được mối nguy cơ tiềm ẩn này.